Ông Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An cho biết, từ ngày 14 tháng 6 2021 đến chiều ngày 19 tháng 6 năm
Tại Nghệ An đã phát hiện 26 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Chính quyền Nghệ An đang khẩn trương giả soát, truy vết F1, F2 các trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Từ 20 h ngày 19 tháng 6 năm 2021 đến 5 h ngày 20 tháng 6 năm 2021, Sở Y tế Nghệ An mở chiến dịch đợt 1.
Lấy mẫu test nhanh cho nhân dân tp Vinh.
Sẽ có 400 chiến sĩ áo trắng đến từ 11 đơn vị y tế trong tỉnh tham gia việc lấy mẫu.
Hiện nay tại Nghệ An, thành phố Vinh và các xã Diễn Thịnh, Diễn Trung, Diễn Cát, Diễn Tân, Diễn Kim, Minh Châu, huyện Diễn Châu.
Đang thực hiện việc cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các xã còn lại của huyện Diễn Châu thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
các xã còn lại của huyện diễn châu thực hiện việc giãn cách xã diễn châu theo chỉ thị mười sáu của thủ tướng chính phủ